Liên quan đến vấn đề tiếp nhận người sơ tán, Thủ tướng Nga Mikhail Mishustin vào ngày 12 tháng 3.
Đã ký sắc lệnh phối hợp hỗ trợ tiếp nhận người sơ tán từ Ukraine và các vùng lãnh thổ Donetsk và Lugansk.
Ở miền đông Ukraine chạy sang nước này.
Cụ thể, các chính quyền khu vực ở Nga sẽ tiếp nhận những người sơ tán từ cuộc xung đột ở Donbass.
Trong phạm vi hạn ngạch đã được nhất trí, trong đó ưu tiên người thân của công dân Nga và người dân.
Đang sinh sống ở những khu vực này.
Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn ước tính đến ngày 11 tháng 3 đã có gần 2,6 triệu người đã phải sơ tán.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, phần lớn là trong đó chạy sang Ba Lan.
Và hơn 105 người chạy sang Nga.
Cũng trong ngày 12 tháng 3, Quốc hội Ba Lan đã thông qua dự luật hỗ trợ người Ukraine sơ tán do chiến tranh.
Dự luật cần được Tổng thống Ba Lan phê chuẩn để có hiệu lực.
Tính đến ngày 12 tháng 3, Ba Lan đã tiếp nhận gần 1,6 triệu người sơ tán từ Ukraine.